Bộ Nội vụ vừa có văn bản yêu cầu các cơ quan, đơn vị trực thuộc triển khai thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chính phủ.
Về danh mục văn bản điện tử không gửi kèm bản giấy.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Nội vụ yêu cầu thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ gương mẫu trong tổ chức triển khai thực hiện chỉ đạo của chính phủ.
Sử dụng chữ ký số, phê duyệt hồ sơ, văn bản điện tử và xử lý công việc trên môi trường mạng theo quy định.
Tuân thủ các quy định về thời gian gửi, nhận văn bản, cập nhật đầy đủ nội dung thông tin, bảo đảm đúng thể thức văn bản theo quy định.
Gửi văn bản điện tử đúng thẩm quyền.